xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Liên quan tới đường dây cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Cụ thể, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt vây bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Tại các huyện Cư Mờ Ga, Krông Năng, thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Đắk Nông.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định chỉ chưa đầy một tháng diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022.
Các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Công an huyện Tiên Lãng, công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện bắt quả tang Nguyễn Anh Tuấn.
Sinh năm 1988, trú tại Hải Dương, có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép.
Lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Anh Tuấn đang có hành vi.
Tại xưởng cơ khí mà đối tượng làm việc.
Lực lượng công an đã thu giữ pháo thành phẩm, pháo bán thành phẩm.
Cùng với các nguyên liệu là giấy cuộn pháo, các chất phụ gia là thuốc pháo, bột than, dây cháy.
Để sản xuất pháo có tổng trọng lượng trên 30 kg và các tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Anh Tuấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Phạm Chí Văn, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước mép phải. Đối tượng Vương Thị Dung, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng,
Xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Tăng Thị Hương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Đông Quan.
Phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.